Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Bộ, từ đêm qua mùng 3 tháng 8 trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã có mưa rất to.
Tại huyện miền núi Tân Sơn, nước sông dâng cao đã khiến 4 xã tạm thời bị cô lập.
Mưa to đã khiến mực nước tại các đập tại huyện Tân Sơn dâng lên trên 1 mét.
Nước chảy xiết khiến các phương tiện không thể đi lại.
Bốn xã bị cô lập gồm Tân Sơn, Đồng Sơn, Lai Đồng và Kiệt Sơn.
Hiện nhiều người dân vẫn chưa thể về nhà.
Huyện Tân Sơn và các xã trên địa bàn đã cử người túc trực 24 trên 24 tại các điểm trọng yếu.
Kiên quyết không cho người dân, phương tiện giao thông di chuyển qua lại, bảo đảm an toàn về tính mạng cũng như tài sản cho nhân dân.